Tại Bình Dương, ghi nhận thành tích nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án phát hiện hai thi thể được giấu trong thùng bê tông.
Tại căn nhà ở xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã trao thưởng cho Công an tỉnh Bình Dương và tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Tại buổi lễ trao thưởng, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã trao tặng 100 triệu đồng cho Công an tỉnh Bình Dương.
Trao tặng bằng khen cho ba tập thể và một cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra phá án nhanh.
Dịp này ghi nhận thành tích của quần chúng nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương trao tặng giấy khen và tiền thưởng cho ba quần chúng có tinh thần mưu trí.
Phát hiện và trình báo kịp thời cho cơ quan công an bắt giữ 4 nghi phạm.